Trong những ngày qua, mưa lớn kéo dài đã khiến khoảng 500 mét khối đất đá từ Ta Luy Dương đèo Sê San đổ xuống tại km số 10.
Đã khiến tuyến đường vào xã Ia Kareng, huyện Chư Pa, tỉnh Gia Lai bị cô lập hoàn toàn.
Trong gần 24 giờ, hơn 500 hộ dân sinh sống tại xã Ia Kerang đã bị cô lập khi đây là con đường độc đạo từ xã ra trung tâm huyện.
Đơn vị quản lý tuyến đường là công ty thủy điện Ialy đã đưa phương tiện cơ giới tiến hành gạt và vận chuyển số đất đá ra khỏi hiện trường.
Hiện sạt lở đã được khắc phục, bảo đảm đi lại của người dân.
Tuy nhiên, trước tình trạng mưa lớn vẫn đang xảy ra, chính quyền địa phương đã cắm biển cảnh báo đối với người phương tiện qua lại tuyến đường này khi vẫn tiếp tục xuất hiện một số điểm sạt lở khác.